Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Ở miền Bắc, đới gió đông mang tới hiện tượng sương mù nhẹ khiến cho nhiều nơi tầm nhìn xa bị giảm thấp.
Tuy nhiên chỉ sau 8 giờ sáng mù ẩm sẽ tan nhanh và nắng sẽ xuất hiện.
Nhiệt độ ở các tỉnh Bắc Bộ sẽ tăng dần, ngưỡng nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn và Tuyên Quang duy trì trong khoảng từ 30 đến 31 độ.
Còn ở khu vực ven biển và vùng đồng bằng do nắng muộn hơn nên nhiệt độ thấp hơn.
Phổ biến từ 28 đến 30 độ.
Trong khi đó, ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, những nơi ít chịu tác động của gió đông ẩm hơn.
Nên trời nắng sớm, cường độ nắng cũng mạnh hơn.
Vì thế mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở đây phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Cục bộ một số nơi như Mường Tè, Mường Lay, Mường La hay Hòa Bình nhiệt độ cao 32 ba mươi ba độ.
Không còn hình thế nào gây mưa, vì thế trong ngày hôm nay miền Trung cũng có thời tiết tạnh giáo.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay vì thế cũng tăng hơn.
Ở Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ.
Giao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận nắng sớm hơn.
Nhiệt độ cao hơn so với các tỉnh phía Bắc, phổ biến từ 30 đến 32 độ.
Trạng thái ít mưa, ngày nắng cũng là thời tiết sẽ duy trì suốt cả ngày hôm nay.
Ở các tỉnh thành phía Nam.
Dự báo mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên sẽ giao động từ 29 đến 31 độ.
Riêng một số nơi như Ajunpa của Gia Lai hay Cát Tiên Lâm Đồng.
Nhiệt độ là từ 32 đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ có mức nhiệt chung là từ 32 đến 33 độ.
Cảm giác nóng về trưa và chiều.
Trên biển, thời tiết đáng lưu ý nhất chính là hiện tượng sương mù nhẹ trên vịnh Bắc Bộ.
Trong sáng sớm và đêm nay khiến cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 1 km.
Còn ở ngoài khơi, cả Biển Đông đều duy trì thành phần gió đông bắc.
Với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc mạnh cấp 4 và không có mưa rông.
Trong khi ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió đông bắc mạnh cấp 4 và cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.